Xe máy chở Mai Quốc Sử cùng chú tại địa phương, khi đến đoạn đường trên thì đâm trực tiếp vào xe máy chạy chiều ngược lại do anh Đỗ Minh Quyên tạm trú phường Bình Khánh, phía sau có chở vợ là Liêu Thị.